Cho các lực lượng đang túc trực chốt chặn phòng chống dịch bệnh tại các điểm cửa ngõ ra vào thành phố.
Với nhiệm vụ kép là chống bão trong chống dịch thì lực lượng công an phối hợp chặt chẽ.
Cùng các lực lượng chức năng nhanh chóng thiết lập.
Tiếp tục thực hiện nhiệm vụ, sẵn sàng đương đầu với mọi khó khăn để bảo vệ nhân dân.
Và những hình ảnh đó thì đã được đông đảo cư dân mạng chia sẻ trong những ngày này.
Nước mưa rột từ trên xuống, ở bên dưới nước cũng đã ngập quá bàn chân.
Bữa cơm vội vàng trong lán.
Có những lán do mưa to đã sập, chăn màn cũng ướt hết.
Đó là những hình ảnh các chiến sĩ công an dầm mình trong mưa bám chốt.
làm nhiệm vụ phòng dịch chống Covid được chia sẻ trên mạng xã hội.
Ngay lập tức, những hình ảnh này đã nhận được nhiều sự quan tâm, chia sẻ.
Bày tỏ tình cảm và khiến nhiều người không khỏi xót xa.
Thương các lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Thương các anh gồng mình chống đỡ đối thủ kép.
Mong dịch bệnh và thiên tai chóng qua để quê hương trở lại bình yên.
Đang dịch lại đến mùa bão lũ.
Thương lắm miền Trung, thương những người chiến sĩ áo xanh, áo trắng.
Ngày đêm chống dịch để người dân được bình yên.
Thương quá quê tôi ơi, mưa bão lại còn dịch nữa.
Lại khổ các chiến sĩ rồi.
Do mưa to liên tục nên các lán trại đều ướt rột.
Nhiều lán trại cán bộ, chiến sĩ phải thức trắng đêm, căng mình khắc phục hậu quả.
Nhưng vẫn tiếp tục thực hiện nhiệm vụ canh gác, quyết tâm kiểm soát người qua lại.
Khó khăn, vất vả là thế.
Nhưng với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Mọi người đã động viên nhau hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Giữ gìn sức khỏe cho bản thân để tiếp tục chiến đấu cho những ngày sắp tới.
Trung úy Nguyễn Văn Hoàn, cán bộ đội cảnh sát giao thông thành phố Hà Tĩnh chia sẻ.
Chúng tôi làm chốt từ 18 giờ đến 2 giờ sáng.
Trời lại mưa nên cần kiểm soát chặt hơn người ra vào thành phố.
Mưa làm công tác phòng chống dịch của anh em thêm khó khăn.
Nhưng các lực lượng khác, nhất là các nhân viên y tế còn vất vả hơn nhiều.
Những lúc này anh em cố gắng động viên nhau.
Mong sao Hà Tĩnh sẽ sớm kiểm soát được dịch bệnh.
Thượng úy Trịnh Minh Tuấn, Công an thành phố Hà Tĩnh bày tỏ.
Hôm nay do mưa lớn nên anh em phải dựng lán trại mới chắc chắn hơn để đề phòng gió quật ngã.
Dù nắng hay mưa, chúng tôi cũng chịu được.
Chỉ mong dịch bệnh COVID-19 nhanh chóng bị đẩy lùi.
Chia sẻ với báo chí, ngay trong đêm ngày 12 tháng 6.
Tỉnh Hà Tĩnh đã chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải cùng các địa phương.
Triển khai, hỗ trợ các lực lượng ở các điểm chốt phòng chống dịch COVID-19.
Bằng việc bố trí xe buýt làm nơi trú mưa.
Đại dịch Covid-19 còn diễn biến phức tạp.
Chúng ta lại đang phải đối mặt với thách thức kép chống bão trong chống dịch.
Nhưng dù trong bất cứ hoàn cảnh nào, lúc nhân dân cần, lúc nhân dân khó luôn có công an.
Bởi vậy, nhiều hình ảnh đẹp về lực lượng công an được chia sẻ trên mạng xã hội.
Từ những việc làm ý nghĩa, nhân văn.
Vì vậy, nhiều cư dân mạng đã gửi những lời chúc chân thành nhất.
Đến những người chiến sĩ công an như tiếp thêm sức mạnh, niềm tin.
Vì dân, vì nước, chúc các đồng chí mạnh khỏe, hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Không hào nhoáng, hết lòng vì dân, vì nước, chúc các anh mạnh khỏe.
Chúc các anh thật nhiều sức khỏe để cùng nhân dân vượt qua đại dịch lần này.
Chúc các anh có sức khỏe để chống bão, chống dịch cùng dân.
Đông đảo cư dân mạng chia sẻ, dù biết cuộc chiến với đại dịch COVID-19.
Sẽ còn nhiều khó khăn và vất vả.
Nhưng với sự vào cuộc quyết liệt, đồng bộ, khẩn trương từ các ngành chức năng.
Và sự đồng lòng từ các cán bộ, chiến sĩ cũng như toàn thể nhân dân.
Thì chắc chắn sẽ sớm khống chế, dập dịch thành công.
Bởi trong bất cứ hoàn cảnh nào, mỗi cán bộ, chiến sĩ luôn sẵn sàng nhận.
Và hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, xứng đáng là người chiến sĩ công an nhân dân.
Hãy cùng đồng hành, chia sẻ sự quan tâm, động viên để tiếp sức cho đội ngũ chiến sĩ.
Y bác sĩ ở tuyến đầu chống dịch qua fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.
hãy đồng hành chia sẻ sự quan tâm động viên để tiếp xúc cho đội ngũ chiến sĩ

hãy đồng hành chia sẻ sự quan tâm động viên để tiếp xúc cho đội ngũ chiến sĩ y bác sĩ
ở tuyến đầu chống dịch qua fanpage của truyền hình công an nhân dân
Với lỗi này, chủ phương tiện và lái xe đều bị xử phạt 42 triệu 900 nghìn đồng.
Tước giấy phép lái xe 3 tháng, tước quyền sử dụng phù hiệu xe container 2 tháng.
Và buộc hạ tải mới được lưu hành xe. Đó là hành vi về góc độ đạo đức xã hội là hành vi đáng lên án, còn dưới góc độ pháp luật thì đó phải xác định là hành vi vi phạm pháp luật và có thể là gây nguy hiểm cho xã hội. Bởi vậy là pháp luật có quy định là với cái hành vi vi phạm pháp luật như vậy thì sẽ bị áp dụng chế tài hành.
Theo đánh giá của cơ quan chức năng, hiện nay trên thị trường xuất hiện tình trạng một số đối tượng.
Làm giả các loại giấy tờ xe, sau đó bán ra ngoài cho các phương tiện xe lậu, xe thế chấp ngân hàng.
Hoặc xe từ các nước khác nhập về Việt Nam.
Đáng chú ý, các vi phạm không chỉ là giấy tờ của phương tiện, các lái xe còn sử dụng bằng lái xe giả.
Việc xác định mục đích làm giả giấy tờ xe để đăng kiểm phải căn cứ kết luận của cơ quan có thẩm quyền.
Song cũng có trường hợp xe có nguồn gốc bất hợp pháp, dùng giấy tờ giả để lưu thông. Cái hành vi sử dụng cũng như hành vi làm giả.
Bộ luật hình sự năm 2015 và với cái chế tài là sẽ phạt tiền từ 30 triệu đến 100 triệu đồng, cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc là phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm. Thế còn đối với trường hợp là làm từ 6 giấy tờ trở lên thì hình phạt sẽ là phạt từ 2 năm đến 7 năm tù.
Như vậy là cái hành vi làm giả tài liệu con dấu của cơ quan tổ chức hoặc là sử dụng giấy tờ tài liệu giả.
Thì cái chế tài thì có thể lên đến 7 năm tù nếu như mà cái số lượng giấy tờ tài liệu giả nó lớn.
Bên cạnh đó, việc các đối tượng sử dụng các giấy tờ giả không do các cơ quan có thẩm quyền cấp.
Còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn cho chính những phương tiện khi tham gia giao thông.
Đặc biệt, có không ít trường hợp các đối tượng sử dụng để thực hiện các hành vi.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đồng thời gây khó khăn cho cơ quan chức năng trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Cái người sử dụng giấy tờ tài liệu giả đó, ví dụ như là giấy tờ đăng ký đăng kiểm giả.
Thì rõ ràng là nhà nước sẽ thất thu một cái khoản thu chi phí liên quan đến việc đăng ký đăng kiểm.
Cũng như là chi phí về nhập khẩu ô tô.
Khi sử dụng các giấy tờ giả như vậy sẽ có nguy cơ phát sinh những vụ việc lừa đảo.
Ví dụ cái giấy tờ giả đó mà mang đi bán, chuyển nhượng cho một người khác.
Mang đi cầm cố thế chấp thì rõ ràng là cái người nhận thế chấp nhận cầm cố.
Người nhận chuyển nhượng đó thì bị lừa.
Cũng theo các chuyên gia, để hạn chế thực trạng này cần đồng bộ các giải pháp.
Trong đó, cần tập trung tuyên truyền đến người dân, cần nâng cao ý thức trách nhiệm của mình.
Trong việc trang bị đầy đủ các loại giấy tờ có liên quan.
Do cơ quan có thẩm quyền cấp để tham gia giao thông một cách an toàn.
Thưa quý vị, chỉ trong một thời gian ngắn vừa qua thì công an các đơn vị địa phương.
Đã liên tiếp phát hiện các vụ việc người dân trồng trái phép một số lượng lớn các loại cây có chứa chất ma túy.
Điều đáng nói, việc trồng cây chứa chất ma túy thì không còn diễn ra ở địa bàn biên giới hẻo lánh.
Như những năm trước đây mà nó xuất hiện ngay ở các tỉnh thành phố.
Tình trạng trồng trái phép các loại cây chứa chất ma túy ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình an ninh trật tự.
Vậy việc trồng, tàng trữ cây cần sa và các loại cây có chứa chất ma túy khác thì sẽ bị xử lý như thế nào?
Cơ quan chức năng sẽ có những biện pháp gì để ngăn chặn tình trạng này trong thời gian tới?
Một góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi với Đại tá Vũ Văn Hậu.
Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Xin cảm ơn đồng chí đã tới tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Và trước khi bước vào phần trao đổi, xin mời quý vị cũng như là đồng chí sẽ cùng đến với clip tổng hợp của chúng tôi. Hàng trăm cây cần sa do đối tượng Chi.
Biêng Frederick, sinh năm 1966, quốc tịch Pháp, trồng tại khu vực bãi giữa sông Hồng, vừa bị lực lượng công an Hà Nội phát hiện phá bỏ.
Còn tại tỉnh Đắk Lắk, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy cũng phát hiện 4 vụ trồng cây cần sa.
Với quy mô rất lớn trong dãy của bốn hộ dân.
Trước đó tại Bắc Giang, hơn 3.000 cây thuốc phiện bị thu giữ tại vườn của gia đình anh Dương Văn Công.
Sinh năm 1986, trú tại thôn Hạ Lát, xã Tiên Sơn, huyện Việt Yên.
Vâng, thưa Đại tá Vũ Văn Hậu, có thể thấy rằng sau khi theo dõi clip vừa rồi thì đồng chí có bình luận gì?
Khi mà vợ chồng người Pháp cho rằng trồng cây cần sa đó để dùng để làm vải.
Và xin đồng chí hãy cho biết là cây cần sa là loại cây gì và theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Thì người dân có được phép trồng loại cây này hay không ạ?
Ngày mùng 6 tháng 9 vừa qua thì là Công an quận Long Biên, Hà Nội.
Phát hiện và triệt xóa một cái diện tích trồng cây cần sa của một cái ông người Pháp.
Tên là Frac, ông này 55 tuổi, lấy vợ là người Việt Nam.
Thế thì cái người vợ này mới thuê một cái miếng đất 3.000 mét vuông ở cái bãi sông Hồng.
Để trồng các cái cây ăn quả và cây khác và trồng xen.
Cần sa và đã thu giữ 112 cây có trọng lượng là 34 kg và sau đó thì phát hiện thêm 40 gram.
Ma túy cái cần sa khô nữa.
Thế thì cây cần sa này nó thuộc cái họ cannabis và trong bộ luật hình sự.
Của nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và cái nghị định 73 quy định rất rõ.
Là cây cần sa, cây coca, cây thuốc phiện, các cái loại cây mà có chứa chất ma túy.
Nằm trong danh mục cấm.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật.
Thế còn vợ chồng ông ấy là khi đã vi phạm thì quy luật chung.
Bao giờ cũng tìm cách chối rồi đổ.
Thế thì có một cái đặc điểm mà họ bám lấy là thế này.
Cái cây lanh mà đồng bào các dân tộc của miền núi phía Bắc.
Nhất là người Mông, người ta trồng để người ta lấy cái sợi người ta dệt vải.
Thì về mặt hình thức nó giống cái cây cần sa này.
Nhưng cây cần sa thì chỉ lấy hoa, lấy lá và.
Phục vụ cho cái việc sử dụng nghiện hoặc là cái việc là kinh doanh trái phép.
Cũng như là chữa bệnh dân gian, vân vân.
Thì đây là một hành vi vi phạm pháp luật và bất cứ trên cái lãnh thổ Việt Nam này.
Thì đây là hành vi vi phạm pháp luật.
Người dân không được phép trồng và kinh doanh cái này.
Vâng, thưa đồng chí thì cho đến thời điểm này thì Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Bộ Công an đã có những số liệu thống kê như thế nào về thực trạng này?
Và xin đồng chí hãy cho biết là nguyên nhân vì sao mà cái.

Không chỉ diễn ra ở các đồng bào dân tộc ở trên vùng núi hẻo lánh nữa mà xuất hiện ngay tại các thành thị.
Những năm qua thì công tác phòng chống ma túy đạt được nhiều kết quả.
Trong đó có thể nói là một kết quả nổi bật nhất lại chính là.
Cái việc chúng ta đã kiểm soát ngăn chặn được cái việc trồng các cái loại cây có chứa chất ma túy.
Tuy nhiên thời gian gần đây thì lại xuất hiện cái tình trạng trồng.
Tái trồng các cái loại cây có chứa chất ma túy.
Mà chủ yếu là cây thuốc phiện và cây cần sa.
Ví dụ như ở các cái tỉnh Tây Nguyên như là Đắk Lắk, Đắk Nông, Gia Lai, Bình Thuận.
Thì trồng các cái loại cây cần sa này.
Thế và ở phía Bắc thì như ở Bắc Giang hay là ở Hà Nội, Bắc Từ Liêm, Gia Lâm.
Và cái vụ gần nhất chính là ở Long Biên.
Thì cái việc trồng cây thuốc phiện và cây cần sa.
Thế thì cái loại trồng của các cái cây này thì chủ yếu nó ở diện tích nhỏ lẻ.
Xen lẫn với các loại cây khác hoặc ở trong vườn nhà.
Thế thì tại sao nguyên nhân này nó lại có một cái phát triển trong cái thời gian gần đây?
Thì cũng phải nói rõ là cái nhu cầu sử dụng cái loại này là nó có thật.
Cái thứ hai nữa là nó không những sử dụng cho cái hút hít về cái người sử dụng cái chất ma túy này.
Mà nó lại còn liên quan đến cái việc chữa bệnh.
Thế rồi thì là thức ăn gia súc mà thậm chí người ta ngâm rượu người ta bán.
Nếu như bình thường một cái lượng như thế mà người ta ngâm rượu thành một cái bình rượu bán được vài triệu.
Thế thì như vậy là cái nguyên nhân cả về nhận thức, về công tác quản lý hay về pháp luật.
Và các cái nguyên nhân khác kể cả chủ quan khách quan nó dẫn đến cái tình trạng như này.
Nhưng mà nói tóm lại, chúng ta phải đấu tranh tuyên truyền rồi các cái hình thức để mà ngăn chặn, xóa bỏ tình trạng này.
Vậy thì theo quy định của pháp luật hiện nay thì việc trồng cây cần sa.
Cũng như là các loại cây có chứa chất ma túy thì sẽ bị xử lý như thế nào?
Và cái công tác đấu tranh xử lý hiện nay thì có gặp cái điều gì khó khăn hay không?
Trong cái bộ luật hình sự thì cái chương 20 nói về cái tội phạm ma túy là có 13 điều.
Trong đó từ cái điều 247 đến điều 259, thì trong đó cái điều 247 này nói về cái tội là trồng cây có chứa chất ma túy này.
thế thì sao
Đây là cái là về mặt tội danh.
Tuy nhiên là nó lại là cái tội danh mà có cái hình phạt nhẹ nhất.
Thế thì cụ thể là ở đây cái khó khăn thì có thể nói là rất nhiều, nhưng mà chủ yếu là cái địa bàn này.
Thế rồi những cái việc trồng sen này, cái việc phát hiện ra nó là rất khó.
Nhưng khi phát hiện rồi thì xử lý cái hành vi trồng cái loại cây này.
Thậm chí là cái luật hiện nay còn chưa quy định là cái hạt cái ma túy này.
Bị xử lý, cho nên là họ bán, mua bán với nhau, thậm chí đưa lên mạng công khai.
Thế và khi mà chúng ta bắt giữ, triệt phá, xử lý được thì chủ yếu đang xử lý về cái hành chính thôi.
Đấy, và chỉ xử lý hình sự và nó cũng là còn nhẹ.
Tôi nói ví dụ trong cái điều luật người ta quy định là nếu anh vi phạm mà anh tự nguyện anh phá thì có thể là miễn.
Nhưng nếu anh vi phạm mà anh phạt hành chính thì nó chỉ được cái mức 5 đến 50 triệu đồng là cao nhất.
Thế còn nếu muốn xử lý hình sự được thì chẳng hạn như là anh phải vi phạm tới hai lần.
Thế sau đó lại anh lại tái phạm và cái số lượng cây phải đến 500 cây thì mới phạt từ 6 tháng đến 3 năm.
Còn nếu trường hợp mà đặc biệt nghiêm trọng, có tổ chức nguy hiểm mà tới 3.000 cây trở lên thì mới phạt mức cao nhất là 7 năm.
Chính vì thế các đối tượng thường lợi dụng kẽ hở.
Đúng như vậy.
Thế thì người ta với cái tôi cho rằng là cái xử phạt cái nó chưa đủ cái sức răn đe, cho nên lợi dụng vào cái đó mà.
Nó phát triển và nó lại gắn liền với lại cái nhu cầu và cái lợi ích nữa.
Vậy thưa đồng chí, trong cái thời gian tới thì cái thực trạng người dân mà trồng cây cần sa.
Cũng như là các loại cây có chứa chất ma túy ngày càng gia tăng như hiện nay.
Thì lực lượng công an có những cái biện pháp như thế nào để đấu tranh mạnh với cái tình trạng này?
Lực lượng công an với cái vai trò nòng cốt trong cái công tác phòng chống ma túy.
Bên cạnh cái nhiệm vụ đấu tranh.
Thì cũng có nhiều các cái việc phải làm.
Nhưng theo tôi cho rằng là công tác phòng chống ma túy nói chung.
Vào cái giải quyết cái vấn đề trồng cây có chứa ma túy này.
Có nhiều cái giải pháp phải làm.
Nhưng mà tôi cho rằng bốn cái chùm giải pháp chính.
Thứ nhất là cái giải pháp về kinh tế xã hội.
Thế thì muốn người dân người ta từ bỏ cái việc trồng cây đó.
Thì phải có những cái đầu tư phát triển về hạ tầng.
Về chăm lo đời sống, về chuyển đổi cái cây trồng làm sao đó.
Để mà cái người dân người ta đảm bảo được cái cuộc sống.
Bên cạnh đó là những cái quy định về pháp luật phải đủ sức răn đe.
Chứ nếu như thế này thì cũng gặp khó.
Cái thứ ba nữa là tuyên truyền về nhận thức về tác hại.
Về trách nhiệm công dân.
Thế rồi là phải tổ chức những cái ví dụ như ký cam kết.
Và đặc biệt không để các cái đối tượng nó lợi dụng người dân.
Là trồng nó như kiểu đặt hàng á.
Thì người dân người ta rất dễ vi phạm cái lợi nhuận như thế.
Và cái thứ tư là công tác phòng ngừa và đấu tranh.
Phải nắm được địa bàn, kịp thời phát hiện đấu tranh.
Và sử dụng trong đó.
Phải có những cái hướng tới có những cái công nghệ cao để mà kiểm soát được.
Ở những cái cánh rừng mênh mông hay ở những cái nhà dân.
Ở nước ngoài thậm chí người ta còn dùng cái đo nhiệt độ.
Để người ta xem là anh trồng như thế nào.
Tôi cho rằng là bốn cái giải pháp đồng thời.
Thì mới có thể giải quyết được.
Vâng, xin một lần nữa cảm ơn những trao đổi của Đại tá Vũ Văn Hậu.
Với những chia sẻ vừa rồi và chắc chắn rằng.
Những thông tin vừa rồi thì sẽ giúp quý vị khán giả hiểu hơn.
Để không ai vô tình hay là cố ý trồng các loại cây.
Có chứa chất ma túy dẫn đến vi phạm pháp luật.